Tại Hà Nội, hệ thống giáo dục dựa trên năng lực tư duy CMS đã tổ chức cuộc thi sáng tạo nghệ thuật Tổ quốc trong em.
Đây là sân chơi bổ ích với nhiều hoạt động thiết thực, giúp cho lứa tuổi măng non có thêm cảm nhận về đất nước và tinh thần dân tộc.
Đây là cuộc thi dành cho các em nhỏ lứa tuổi từ 3 đến 11 tuổi, được tổ chức trên toàn bộ hệ thống trung tâm đào tạo dựa trên năng lực tư duy CMS.
Tham gia cuộc thi, các em học sinh được tìm hiểu về đất nước, con người Việt Nam, thiên nhiên, cảnh vật xung quanh, những câu chuyện về lòng yêu nước.
Từ đó các em có cảm nhận về Tổ quốc, về tinh thần của dân tộc thể hiện qua các tác phẩm dự thi của mình.
Không chỉ dạy trẻ về toán học mà thông qua cuộc thi, CMS còn dạy trẻ phát triển năng lực tư duy, khả năng sáng tạo.
Cũng như sự tự tin trong giao tiếp qua các bài thuyết trình về tác phẩm của thí sinh dự thi.
Cuộc thi được khởi động từ ngày 15 tháng 8 và kết thúc vào ngày Quốc khánh mùng 2.